Mới đây, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh tại Cần Thơ đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Doanh nghiệp nông thủy sản đồng bằng sông Cửu Long dưới tác động của biến động kinh tế thế giới năm 2000.
Đây là một trong những nội dung thực hiện đề án hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa để phát triển các cụm liên kết ngành.
Trong chuỗi giá trị khu vực nông nghiệp nông thôn năm 2015.
Theo các chuyên gia, đứng trước những thay đổi lớn về kinh tế chính trị thế giới.
Các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long cần có những bước đi đa dạng.
Trong đó cần quan tâm vấn đề tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Cần có cách tiếp cận thích hợp, không nhất thiết phải thực hiện công nghệ cao hay cách mạng công nghiệp 4.
Phải giải quyết vấn đề lao động, thu nhập của người lao động ở nông thôn bằng cách phát triển dịch vụ.
Các hộ gia đình kinh doanh cá thể có thể vận dụng công nghệ thông tin, công nghệ hiện đại tham gia chuỗi giá trị.
Tăng cường nguồn tín dụng đầu tư phát triển cho vùng để đổi mới công nghệ, tạo việc làm.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận về các kịch bản kinh tế hậu TPP.
Những thay đổi và xu hướng thị trường trong thời gian tới.
Dự báo về những quốc gia trong vùng Đông Nam Á sẽ là đối tác thương mại đầu tư của Việt Nam.
Sau các quốc gia như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore và Đài Loan.